Cơn bão tiếp theo đang chuẩn bị tiến vào Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, siêu bão Goni duy trì sức gió mạnh cấp 17 những giờ qua.
Và tiến nhanh vào miền trung Philippines.
Đến đêm nay 1 tháng 11, bão sẽ tiến vào khu vực Biển Đông và trở thành cơn bão số 10 từ đầu năm tới nay.
Sau khi đổ bộ vào Philippines, đêm nay rạng sáng mai, bão Goni sẽ tiến vào Biển Đông với vận tốc là 20 25 km một giờ.
Tối mai hai tháng 11, tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 470 km về phía đông đông nam.
Lúc này sức gió giảm xuống chỉ còn cấp 10, cấp 11, giật cấp 13 và tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Bão có khả năng đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Hoàn lưu bão Goni có thể tiếp tục gây ra một đợt mưa lớn cho các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Trong các ngày từ ngày bốn đến mùng 6 tháng mười một.